Tối ngày 20 tháng 5, 30 tập thể cá nhân xuất sắc đại diện cho những con người Việt Nam ưu tú khắp mọi miền Tổ quốc.
Đã có mặt tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô Hà Nội tham dự chương trình.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Cùng dự có các ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đã hoan nghênh và đánh giá cao Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Có sáng kiến tổ chức chương trình này là dịp để chúng ta cùng ghi nhận sự nỗ lực phấn đấu của giai cấp công nhân.
Và đội ngũ đông đảo người lao động trên khắp mọi miền đất nước đã vượt qua khó khăn thách thức.
Và có những đóng góp to lớn, thiết thực cho sự nghiệp đổi mới của Đảng, của dân tộc trong suốt 30 năm qua.
Thủ tướng nhấn mạnh, thành tựu 30 năm đổi mới có sự đóng góp quan trọng, tích cực của tất cả chủ thể.
Trong nền kinh tế, các tầng lớp nhân dân, các tổ chức chính trị xã hội.
Cùng với 30 tập thể cá nhân được vinh danh hôm nay, chúng ta còn có hàng vạn những tấm gương tiêu biểu.
Trong các lĩnh vực sản xuất kinh doanh, nghiên cứu khoa học.
Bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân, bảo vệ vững chắc biên cương, biển đảo của Tổ quốc.
Thủ tướng nêu rõ qua 30 năm đổi mới, chúng ta đã đạt được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Từ một nền kinh tế nông nghiệp nghèo nàn, lạc hậu với 90% dân số làm nghề nông.
Xuất phát điểm thấp, hạ tầng kinh tế xã hội yếu kém, Việt Nam đã thoát khỏi tình trạng kém phát triển.
Trở thành nước đang phát triển có thu nhập trung bình, tăng trưởng kinh tế ở mức cao từ 6 đến 7%.
Một năm, diện mạo đất nước có nhiều thay đổi, đời sống nhân dân được cải thiện rõ nét.
Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 đã ban hành các nghị quyết về hoàn thiện thể chế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước, phát triển kinh tế tư nhân.
Trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ tạo mọi điều kiện để mọi tổ chức.
Mọi người dân phát huy tối đa năng lực sở trường của mình.
Chính phủ sẽ tạo điều kiện thuận lợi để mọi doanh nghiệp, mọi tổ chức và người dân phát huy tối đa năng lực, sở trường.
Đổi mới sáng tạo, nỗ lực phấn đấu vì phát triển thịnh vượng.
Vì cuộc sống tốt đẹp hơn của từng người và đóng góp nhiều hơn cho đất nước.
Đồng thời, cùng với công đoàn, chính phủ luôn quan tâm chăm lo đời sống vật chất.
Và tinh thần cho công nhân, người lao động.
Cả nước, trong đó tập trung hỗ trợ xây dựng nhà ở xã hội.
Các thiết chế văn hóa cho công nhân và người lao động.
Thủ tướng mong muốn các tập thể và cá nhân được vinh danh hôm nay.
Tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, tiếp tục đổi mới, năng động, sáng tạo.
Tiếp tục cống hiến tâm huyết và trí tuệ của mình cho đất nước.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Với vai trò là đại diện của giai cấp công nhân và người lao động.
Tiếp tục làm tốt công tác phát hiện, bồi dưỡng, thông tin tuyên truyền những tấm gương tập thể.
Cá nhân tiêu biểu để nhân rộng, tạo tác động lan tỏa tích cực trong cả hệ thống công đoàn.
Cộng đồng doanh nghiệp, các tổ chức, đơn vị và nhân dân cả nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu các ngành, các cấp tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Tổ chức tốt việc học tập, nhân rộng điển hình tiên tiến.
Các cơ quan thông tin truyền thông đi sâu đi sát tình hình thực tiễn.
Phản ánh sâu sắc về các tập thể cá nhân điển hình.
Qua đó cổ vũ, phát triển mạnh mẽ phong trào thi đua yêu nước.
Nhất là lao động giỏi, lao động sáng tạo, nâng cao năng suất lao động.
Chất lượng sản phẩm, năng lực cạnh tranh, góp phần xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn.
To đẹp hơn như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.